Tại thủ đô Phnom Penh đã diễn ra lễ meeting kỷ niệm 39 năm ngày thành lập Mặt trận Đoàn kết Dân tộc Cứu nước Campuchia.
Nay là Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Dự lễ có Chủ tịch Quốc hội Campuchia, Chủ tịch danh dự Đảng Nhân dân Campuchia cầm quyền.
Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia Heng Sorin.
Lãnh đạo Quốc hội, Thượng viện, Chính phủ cùng đại diện các tầng lớp nhân dân Campuchia.
Đại diện lâm thời Đại sứ quán Việt Nam Nguyễn Trác Toàn và đại diện Đại sứ quán một số nước tại Campuchia.
Đã tới dự lễ và tặng hoa chúc mừng nhân ngày kỷ niệm.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Heng Somrin khẳng định chúng ta không thể quên sự đau khổ và mất mát trong quá khứ.
Dưới chế độ diệt chủng Khmer Đỏ.
Trong bối cảnh đó, nhờ công lao và đáp lại lời kêu gọi của Mặt trận Đoàn kết Dân tộc Cứu nước Campuchia.
Được thành lập tại huyện Snuol, tỉnh Krọ Tre vào ngày 2 tháng 12 năm 1978.
Tất cả người dân, mọi thành phần trong xã hội đã cùng nhau nổi dậy, tập hợp thành khối đại đoàn kết dân tộc.
Cùng với sự giúp đỡ từ bạn bè quốc tế gần xa đã đánh đổ chế độ diệt chủng tàn bạo Pol Pot.
Chủ tịch Heng Somrin cho biết, 39 năm sau, qua chiến thắng, dưới sự lãnh đạo đúng đắn và tầm nhìn xa của Đảng Nhân dân Campuchia.
Đất nước Campuchia đã đạt được những thành tựu to lớn và quan trọng, thoát khỏi sự đau khổ trong quá khứ.
Đang bước tiến mạnh mẽ trên con đường an ninh hòa bình đầy đủ, tình hình chính trị trật tự xã hội ổn định, mọi lĩnh vực đều trên đà phát triển.
Nhân dịp này, Chủ tịch Heng Samrin bày tỏ biết ơn sâu sắc các nước đã ủng hộ giúp đỡ rất chân tình vì sự công bằng của người dân Campuchia từ giai đoạn cứu nước cho đến nay.